Do có giáo viên tiếp xúc với bệnh nhân số 1347 nên ngày hôm qua hơn 2.000 học sinh thuộc trường tiểu học ở quận 6, thành phố Hồ Chí Minh phải tạm nghỉ học để thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Riêng tại hai trung tâm Anh ngữ mà bệnh nhân số 1347 có giảng dạy, hiện đang tổ chức cho học viên lấy mẫu xét nghiệm để sàng lọc.
Từ sáng ngày 1 tháng 12, hai trường tiểu học ở quận 6 thành phố Hồ Chí Minh là Võ Văn Tần và Nguyễn Huệ đã cho toàn bộ hơn 2.000 học sinh tạm nghỉ học.
Trước khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, bệnh nhân số 1347 là giáo viên của trung tâm Anh ngữ K English đã từng có tiếp xúc với một cô giáo của trường tiểu học Võ Văn Tần.
Cô giáo này lại đang sống chung với ba giáo viên khác là giáo viên của hai trường tiểu học này.
trong khi đó trung tâm anh ngữ k english đã tổ chức cho học viên lấy mẫu xét nghiệm để sang lọc
Chí Minh, một trong hai trung tâm mà trước đó bệnh nhân 1347 đã tham gia giảng dạy, hiện đã phải tạm dừng tất cả các lớp học.
Tại đây đang tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ học viên để tiến hành sàng lọc và có phương án cách ly các trường hợp có nguy cơ cao.
Học viên khác có tiếp xúc gần với bệnh nhân 1347 đã được cho cách ly.
Hiện nay Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã gửi công văn khẩn đến tất cả các trường học, các cơ sở giáo dục, yêu cầu các đơn vị phải chủ động rà soát.
Thông tin các cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên, học sinh, gia đình học sinh một cách kịp thời đầy đủ.